Tỏi Lý Sơn là đặc sản nổi tiếng của huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Nhưng những năm gần đây, lợi dụng sự ưa chuộng của người tiêu dùng đối với tỏi Lý Sơn.
Nhiều đối tượng đã vận chuyển tỏi nơi khác về để trộn lẫn với tỏi Lý Sơn để bán.
Gây ảnh hưởng đến thương hiệu sản phẩm nông nghiệp đã được bảo hộ.
Nhằm bảo đảm chất lượng và thương hiệu của tỏi Lý Sơn.
Ngành chức năng của tỉnh Quảng Ngãi cần có các biện pháp xử lý vấn nạn này.
Để chống tỏi giả, trà trộn, đánh lừa người tiêu dùng.
Ngành chức năng huyện đảo Lý Sơn bắt buộc các chủ cửa hàng kinh doanh.
Để bảng hiệu phân loại tỏi, hàng hóa bản địa và hàng từ đất liền ra đảo.
Các cơ sở kinh doanh công khai nguồn gốc tỏi và giá bán với khách du lịch.
Đồng thời ký cam kết không tiêu thụ, trộn lẫn hàng hóa nông nghiệp không rõ nguồn gốc từ nơi khác.
Ngành chức năng huyện đảo Lý Sơn vừa qua kiểm tra đột xuất 60 điểm bán tỏi, hành và thực phẩm.
Qua đó lập biên bản xử lý 5 trường hợp hàng hóa nông nghiệp không rõ xuất xứ, hàng giả mạo.
Đồng thời tăng cường công tác giám sát, kiểm tra, xử lý mạnh tay với các hộ buôn bán vi phạm.
Yêu cầu các cơ sở kinh doanh cam kết công khai nguồn gốc tỏi, hành và sản phẩm phục vụ khách du lịch.
Phát hiện thì chúng tôi sẽ phối hợp với.
Ngành công an thì sẽ xử lý rất kiên quyết và những hộ sai phạm.
Xử lý bằng hình thức là xử lý vi phạm hành chính hoặc là xử lý về qua bên ngành công an sẽ điều tra.
Tiến hành xác minh và xử lý các hình thức để mạnh tay hơn để đáp ứng, để đảm bảo cho cái việc thương hiệu tỏi Lý Sơn.
Cùng với việc mạnh tay với các sản phẩm nông nghiệp.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi hiện đang hình thành chỉ dẫn địa lý với các sản phẩm nông nghiệp.
Xây dựng bao bì nhãn.
Mác, logo, tem chống giả cho tỏi Lý Sơn nhằm bảo vệ thương hiệu.
Chấm dứt cảnh bảo vệ thương hiệu kém bền vững như hiện nay.